Tháng 3 năm 2016, thông tư 91 của Bộ Giao thông Vận tải có hiệu lực quy định về tốc độ lưu thông.
Đối với xe ô tô được tăng trên các tuyến đường mới nâng cấp trên cả nước từ 50 đến 90 km một giờ.
Tuy nhiên, một số địa phương như Tiền Giang, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng tỷ lệ tai nạn giao thông.
Tăng cao có liên quan đến quy định này và đề xuất giảm tốc độ lưu thông.
Câu hỏi đặt ra là liệu thông tư 91 có phải là nguyên nhân khiến cho số vụ tai nạn giao thông?
Tăng cao và có nhất thiết phải giảm tốc độ lưu thông trong điều kiện chất lượng các tuyến đường.
Đang ngày càng tốt hơn.
Theo phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt Công an tỉnh Thanh Hóa.
Tốc độ của các phương tiện chạy trên quốc lộ 1A được quy định tại thông tư 91 của Bộ Giao thông Vận tải.
sẽ tăng từ 50 đến 90 km một giờ.
Tuy nhiên, với đặc thù của từng tuyến đường tại Thanh Hóa.
thì việc chạy với tốc độ cao được quy định chung như vậy sẽ tiềm ẩn nhiều nguy hiểm. Đối với địa bàn tỉnh Thanh Hóa thì có trên 10 tuyến.
Đối với từng tuyến quốc lộ thì việc đầu tư nâng cấp với từng tuyến quốc lộ thì khác nhau và chưa được đồng bộ. Hai nữa là trên các tuyến quốc lộ, đặc biệt là tuyến quốc lộ trọng điểm như tuyến quốc lộ 1A thì rất nhiều điểm giao cắt với các đường dân sinh. Ngoài ra trên tuyến quốc lộ 1A thì các cái điểm phân cách giữa được mở rất là nhiều.
Gây ra cái khó khăn nếu như các phương tiện tham gia giao thông với tốc độ lớn.
Thì sẽ rất dễ gây nguy hiểm và dẫn đến tai nạn.
Đối với các tuyến quốc lộ trọng điểm mà được quy định tốc độ cao.
Thì việc dải phân cách giữa là phải liền mạch. Cái ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
cũng như đạo đức nghề của người lái xe khi chấp hành việc lưu thông trên tuyến
Chấp hành việc lưu thông trên tuyến.
Cũng như là trong quá trình kiểm định phương tiện để đảm bảo an toàn khi tham gia giao thông.
Chính vì những cái yếu tố đó thì đề nghị là phải quy định tốc độ làm sao cho phù hợp.
Đại diện Chi cục Quản lý đường bộ 2 1 cũng đồng tình rằng.
Việc mở giải phân cách trên quốc lộ làm ảnh hưởng đến tốc độ lưu thông.
Tuy nhiên, cần phải xét đến một số yếu tố khác.
Bên cạnh đó, các điểm phân cách khi được mở thì đều được trang bị đầy đủ hệ thống an toàn giao thông.
Như biển báo, đèn báo, vạch sơn để đảm bảo an toàn cho người dân lưu thông trên tuyến.
Trên cái cơ sở mà sau khi mà cái tuyến quốc lộ 1 đưa vào khai thác ấy.
Thì là tiến hành lắp đặt dải phân cách thì là có xảy ra một cái số cái bất cập.
Là ví dụ như là cái gây khó khăn cho các người dân trong cái việc mà đi lại.
Bởi vì là người dân thì bên này đường đi sang bên kia đường.
Các cái vị trí trường học là các cháu học sinh mà đi khi tan trường.
Trên cái cơ sở mà các cái đề xuất của chính quyền địa phương ấy.
Thì là về ban an toàn giao thông.
Tỉnh kiến nghị lên Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thì hội đồng tiến hành xem xét đánh giá các cái việc có nên mở hay không.
Và khi mà điểm mở dải phân cách được mở.
Thì là các cái điểm đó thì được bố trí đầy đủ.
Các hệ thống an toàn giao thông như hệ thống biển báo này.
Biển chỉ dẫn, biển cảnh báo, đèn cảnh báo và các cái vạch sơn đầy đủ.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho cái người và cái phương tiện lưu thông trên tuyến.
Đầu tư xây dựng đường.
nhằm rút ngắn thời gian để đảm bảo an toàn giao thông
Thời gian di chuyển, tăng hiệu quả vận tải.
Thế nhưng để đạt được mục tiêu này.
Thì cần phải có một giải pháp tổng thể về xây dựng hạ tầng.
Duy trì thiết kế các tuyến đường đúng như ban đầu.
Để vừa có thể nâng cao tốc độ nhưng vẫn đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Lý do vì sao các tuyến đường thường không thể đạt được vận tốc tối đa đã được chỉ ra.
Tuy nhiên, với hạ tầng như hiện tại thì việc Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất giảm tốc độ ở.
Một tuyến đường trên địa bàn nhằm bảo đảm an toàn giao thông.
Dù gây ra nhiều tranh cãi.
Thế nhưng nó phù hợp trong thời điểm hiện tại.
Còn về lâu dài, việc làm một con đường tốt nhưng lại hạn chế tốc độ.
Thì đó là rào cản của lưu thông hàng hóa, rào cản của kinh tế vận tải.
Và muốn làm được điều đó thì hạ tầng phải bảo đảm đồng bộ như mục tiêu đã đặt ra.
Hàng loạt dự án BOT trên các tuyến quốc lộ với mục tiêu cải tạo, nâng cấp.
Để có những con đường chất lượng cao, đủ điều kiện cho các phương tiện lưu thông.
Theo đúng thiết kế từ 90 đến 100 km một giờ.
Thế nhưng thực tế lại khác.
Nhiều tuyến đường dù đủ điều kiện với tốc độ theo thiết kế.
Nhưng vẫn bị chi phối bởi quy định tốc độ như các tuyến đường khi chưa nâng cấp, cải tạo.
Theo các chủ phương tiện vận tải, đây là nghịch lý khi đường tốt nhưng tốc độ không được phép tăng.
Ban đêm thì mới chạy tới 70 km trên giờ.
Còn nếu mà ban ngày thì cũng không chạy tới 70 km trên giờ.
Mà chỉ chạy khoảng chừng 60 km trên giờ thôi.
Tại vì ban ngày thì có xe máy.

Nhỏ họ đi các làn xe, họ đi đôi khi là họ đi rất là đông.
Mà họ đi không theo tuần tự trật tự gì cả nên không dám chạy nhanh.
Vẫn con đường cũ này các anh rải lên một bề mặt.
Nói đúng là cái lợi thì chỉ được nó gọi là đỡ mài mòn lốp thôi.
Còn tốc độ của tôi vẫn phải di chuyển như thế, không thể đi nhanh hơn được, đúng không?
Qua khu vực đông dân cư bọn tôi vẫn đi 50 km trên giờ.
Và ngoài khu vực dân cư bọn tôi vẫn đi 70 và 80 km thì không thể.
Thì bây giờ phân tích với nhau là quãng đường không thay đổi, đúng không?
Vận tốc hay không thay đổi thì đương nhiên thời gian không thay đổi.
Thời gian vận tốc không thay đổi thì không lợi được một cái gì cả.
Theo Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam, tốc độ được xem là mấu chốt quan trọng của năng suất vận tải.
Hạ tầng ngày càng được nâng cấp, cải tạo, đồng nghĩa phải tăng được tốc độ lên.
Để góp phần giảm giá thành vận tải.
Nếu là đường tốt lên mà lại hạn chế giảm tốc độ.
Thì nó đang đi ngược lại bài toán phát triển của kinh tế vận tải.
Chất lượng mặt đường tốt để phục vụ cho cái vận tải ô tô.
Có cái nâng cao được cái năng suất vận tải.
Chính là do cái tốc độ đảm bảo.
Và được nâng lên so với những thời gian trước, không bị hạn chế.
Do vậy bây giờ mà lại đi hạn chế tốc độ.
Thì tôi thấy là tôi chưa thể đồng tình được.
Giới vận tải chúng tôi không đồng tình cái đoạn đó.
Trong khi đó, trước việc một số địa phương dựa vào phân tích số liệu tai nạn giao thông.
Để đề xuất giảm tốc độ ở các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Lãnh đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho rằng.
Địa phương được phép cắm các biển hạn chế tốc độ qua công trường xây dựng.
Điểm đen giao thông hay đường hẹp thường xuyên xảy ra tai nạn.
Chứ không phải là cắm biển quy định tốc độ theo ý chủ quan.
Nằm ngoài quy định của thông tư 91 của Bộ Giao thông Vận tải.
Về quy định tốc độ trên các tuyến đường.
Theo quy định là đối với hệ thống quốc lộ.
Thì Bộ Giao thông Vận tải và trực tiếp được là Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thì còn lại đối với các đường địa phương.
Thì do Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, thành phố.
Và khi đấy là Sở Giao thông Vận tải là cơ quan tham mưu.
Thì hoàn toàn người ta căn cứ vào cái điều kiện cụ thể.
Để người ta cắm biển hạn chế tốc độ.
Hiệu quả khai thác của các tuyến đường sau khi nâng cấp, cải tạo.
Chính là tăng lưu lượng phương tiện và hiệu suất vận tải.
Chính vì vậy, đảm bảo tốc độ phương tiện đúng thiết kế của các tuyến đường là cần thiết.
Và việc không thể để địa phương tự ý hạn chế.
Giảm tốc độ theo ý chủ quan của mình trên các tuyến đường là điều cần thiết.
Tuy nhiên, các địa phương cũng có lý khi cho rằng.
Với hiện trạng giao thông như hiện nay sẽ khiến họ phải lựa chọn hai mục tiêu.
Hoặc đảm bảo không để xảy ra các vụ tai nạn.
Hoặc là tiếp tục đề nghị giảm tốc độ cho đến khi hạ tầng được đồng bộ.